Tại Lạng Sơn, hiện tổng lượng xe chờ xuất khẩu trên địa bàn tỉnh là hơn 1.400 xe, trong đó xe chở hoa quả chiếm khoảng 83%.
Dự báo trong thời gian tới thì lượng xe chở nông sản xuất khẩu đổ rồn về phía các cửa khẩu ở Lạng Sơn sẽ gia tăng.
Các ngành chức năng tại tỉnh đang triển khai đồng bộ các giải pháp để đẩy nhanh tiến độ thông quan, đặc biệt là mặt hàng hoa quả tươi.
Thời điểm này là chính vụ thu hoạch vải thiều tại cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn, trung bình mỗi ngày xuất khẩu 100 xe vải thành công.
Để bảo đảm hàng hóa xuất khẩu, đặc biệt là hàng nông sản hoa quả không bị ùn ứ, lưu bãi trong thời gian dài, tỉnh Lạng Sơn đã tích cực trao đổi thống nhất với phía Quảng Tây Trung Quốc, xây dựng, triển khai và thường xuyên điều chỉnh các phương thức giao nhận hàng hóa xuất nhập khẩu mới phù hợp với thực tế.
Cục đã chỉ đạo các chi cục trên các cửa khẩu.
Tiến hành phân luồng ưu tiên hàng hóa nông sản xuất khẩu, nhất là tại các thời điểm ùn tắc, thường xuyên nắm theo dõi tình hình trên địa bàn, kịp thời cung cấp các vướng mắc cho doanh nghiệp liên quan đến thủ tục hải quan, hạn chế các cái chi phí cho doanh nghiệp.
Cũng theo Cục Hải quan tỉnh Lạng Sơn, hiện nay đối với thủ tục hải quan để xuất khẩu nông sản hoàn toàn không có gì vướng mắc.
Về cơ bản, các mặt hàng nông sản đã được hệ thống hải quan xử lý thủ tục tự động 100% và hoàn thành.
Trong thời gian rất ngắn, khoảng 3 đến 4 giây và gần như 100% các lô hàng nông sản, nhất là trái cây tươi xuất khẩu không thực hiện việc kiểm tra thực tế hàng hóa.
Vì vậy hiện nay, vấn đề ách tắc nông sản tại cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn chủ yếu liên quan đến giao nhận, điều tiết phương tiện hàng hóa qua lại biên giới.
Thưa quý vị, từ ngày năm đến ngày 7 tháng 7, 12 doanh nghiệp Việt Nam tham dự hội chợ thời trang dệt may quốc tế diễn ra ở ngoại ô Paris, Pháp.
Đây là sự kiện thường niên quy tụ giới chuyên môn trong.
Lĩnh vực thời trang sáng tạo, giới thiệu sản phẩm với hơn 1.200 nhà trưng bày từ khắp nơi trên thế giới trong lĩnh vực nguyên phụ liệu và dịch vụ thời trang với nguồn cung ứng đa chất liệu có chọn lọc và đầy sáng tạo.
Các doanh nghiệp thuộc ba miền của Việt Nam trưng bày và giới thiệu những sản phẩm đa dạng về mẫu mã, công năng sử dụng, phù hợp xu thế thời đại với chất liệu thân thiện môi trường và đạt chất lượng cao tiêu chuẩn quốc tế.
Trong cái thời gian mà.
Sắp tới thì chúng tôi đặt ra mục tiêu là năm 2022 sẽ xuất khẩu khoảng 43,5 cho đến 44 tỷ USD và cho đến kết quả 6 tháng thì chúng tôi đã đạt được cái mức là 22,3 tỷ USD.
Và như vậy, nếu như với cái đà mà phát triển như hiện nay từ đầu năm đến nay thì khả năng cái mục tiêu cho năm 2022 là sẽ đạt được.
Và trong các năm tới thì tiếp tục chúng tôi cũng xây dựng cái kế hoạch sẽ phát triển ngành dệt may tăng ở cái mức độ vừa phải, nhưng mà chủ yếu tập trung vào phát triển bền vững, xanh hóa ngành dệt may.
Ngay từ lúc mới mở cửa, gian trưng bày này đã tiếp đón nhiều lượt khách tới xem sản phẩm và đặt vấn đề hợp tác.
Cũng như nhiều doanh nghiệp khác, công ty đã đầu tư rất nhiều vào công nghệ thiết kế mẫu mã để đáp ứng yêu cầu khách hàng quốc tế.
Khi mà đến với thị trường châu Âu.
Thì bọn em cũng kỳ vọng là vừa rồi Việt Nam có ký cái hiệp định FTA, hiệp định thương mại với cả châu Âu.
Thì mong muốn là cái thị phần tại Việt Nam sẽ đối với người Việt Nam, đối với thị trường châu Âu sẽ ngày một nhiều hơn.
Trong 3 ngày diễn ra hội chợ, có 6 buổi trình diễn thời trang cùng các hoạt động quảng bá sản phẩm và hội thảo.
Hội chợ này được xem như là nơi giao thoa của toàn bộ ngành công nghiệp thời trang quốc tế trong lĩnh vực sợi, vải, da, thiết kế, phụ kiện và quần áo.
Có hàng nghìn chuyên gia từ hơn 100 quốc gia trên thế giới đến chia sẻ ý tưởng và tạo ra những bộ siêu tập mới.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp dệt may Việt Nam tiếp cận, gặp gỡ các khách hàng tiềm năng, tìm hiểu xu thế tiêu dùng, xu hướng thời trang trên thị trường Pháp và EU.